Phát triển trồng na. Nhờ vậy, quả na trồng tại Chi Lăng có chất lượng thơm, ngon và được người tiêu dùng ưa thích.
Do đó, trong những năm qua, huyện Chi Lăng khuyến khích nông dân chuyển đổi diện tích đất nông nghiệp sản xuất kém hiệu quả.
Phù hợp với cây na sang sản xuất na.
Đặc biệt, bằng việc áp dụng khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Nhiều mô hình trồng na trên địa bàn huyện Chi Lăng cho ra thị trường những quả na giải vụ có chất lượng cao.
Tránh việc bị tư thương ép giá.
Do đó, với vườn na trên diện tích gần 1 hectare này.
Hàng năm đã đem lại cho gia đình ông Mã Văn Lét tại thôn Quán Thanh, xã Chi Lăng, huyện Chi Lăng, tỉnh Lạng Sơn hàng trăm triệu đồng. Gia đình tôi thì làm na gối vụ này thì na giải vụ này thì từ năm 2012 rồi. Nhưng mà nói chung thì theo cái kỹ thuật của nó thì nói chung thì nó cũng.
Không có cái gì khó khăn lắm, nhưng mà nó chỉ mất cái, tức là ở cái giai đoạn mà mình đi thụ phấn cái vụ sau này nó bận nhiều. Với lại tức là mình đang vừa thụ phấn mà lại vừa thu hoạch quả, cho nên là mình bận.
Nhưng mà được cái đáp lại là cái ra đến cái lúc mình thu hoạch ấy.
Cái vụ giải vụ này thì nó lại được giá, tại vì lúc ấy là ở trên thị trường nó ít.
Bên cạnh đó, để nâng cao chất lượng sản xuất.
Những năm qua, huyện Chi Lăng đã định hướng người dân xây dựng những vườn na mẫu.
Đối với những vườn mẫu này.
Huyện đã hỗ trợ kinh phí từ 10 tới 20 triệu đồng một vườn.
Để người dân thực hiện các quy trình về sản xuất na chuẩn VietGAP.
Global Gap và sản xuất na an toàn.
Ngoài ra, chất lượng quả na sẽ được các tổ hợp tác.
Hợp tác xã quản lý việc truy xuất nguồn gốc sản phẩm na đến từng hộ gia đình.
Đã cam kết sản xuất na an toàn trên địa bàn.
Làm VietGAP này thì bọn tôi sẽ là cái giá nó sẽ hơn là không làm.
Vì cái quả của nó trắng đẹp, nó vẻ nó khác hơn.
Nên chúng tôi muốn nghĩ là thôi thì làm thế nào cho hội Na chúng tôi làm nó tốt đẹp hơn.
Đặc biệt, huyện Chi Lăng đã phối hợp với các doanh nghiệp mở rộng chuỗi kết nối tiêu thụ sản phẩm.
Để tiếp tục nâng cao thương hiệu Na Chi Lăng.
Hàng loạt các hoạt động xúc tiến thương mại được tổ chức như ngày hội Na Chi Lăng.
Tuần lễ Na Chi Lăng tại Hà Nội đã góp phần mở đường cho quả na đến tay người tiêu dùng được thuận lợi.
Từ năm mà.
Có nhiều cái chương trình của nhà nước ấy hỗ trợ thì là cái quả la của mình nó cũng được đi xa hơn.
Thì là giá thành nó cũng được giá cao hơn.
Trước đây khổ lắm, dân đồng la ra là ép giá là không có đầu ra, tư thương có ép giá.
Nhưng mà sang 2-3 năm nay là nhà nước cũng quan tâm đến thì là quả na nó cũng ổn định.
Thì nó đâm ra là được cái là giá bà con không phải bị bấp bênh về giá cả nữa.
Trước tiên là chúng tôi vận động và tuyên truyền nhân dân.
Là phải sản xuất na sạch, na an toàn, na có chất lượng, có giá trị.
Từ đó thì thông qua công tác quảng bá truyền thông và trên các phương tiện thông tin đại chúng.
Và thông qua cái ngày hội Na và xúc tiến kết nối tiêu thụ tại Hà Nội.
Để chúng tôi đưa quả na để giới thiệu đông đảo nhân dân trong nước và khu vực.
Nhất là nhân dân thủ đô, để làm sao chúng tôi tiêu thụ được càng nhiều cái giá trị.
Nhiều cái chất lượng na có giá trị hơn.
Còn tại tỉnh Sơn La.
Khai thác tận dụng tiềm năng lợi thế của lòng hồ thủy điện Sơn La.
Nghề nuôi cá lồng ở huyện Mường La những năm qua đã và đang được phát triển mạnh.
Mang lại hiệu quả kinh tế cao.
Tạo công ăn việc làm, thu nhập ổn định cho nhiều hộ dân sinh sống trên địa bàn.
Bắt đầu từ năm 2010 2011 thì lòng hồ thủy điện Sơn La hình thành.
Tỉnh Sơn La cũng như là huyện Mường La cũng đã chỉ đạo các ban ngành chuyên môn đặc biệt.
đối với phòng đồng nghiệp phát triển đồng thôn
Chỉ đạo các đơn vị, các xã thuộc lòng hồ thủy điện Sơn La.
Và các cái lòng hồ trên địa bàn huyện Mường La, đặc biệt là lòng hồ thủy điện Sơn La.
Tập trung cho cái việc mà ổn định sản xuất đời sống cho bà con.
Phát triển cái mô hình nuôi cá lồng trên lòng hồ thủy điện.
Đến nay thì trên địa bàn huyện đã có trên gần 1.000 lồng.
Trong đó là có nuôi cả các loài cá đặc sản, cá truyền thống như cá trắm, cá chép.
Rồi cá lăng, cá nheo.
Nói chung là nuôi cá thì về kinh tế thì nó khấm khá hơn so với họ làm trồng trọt.
Họ trồng trọt thì có năm thì được, có năm thì không.
Chăn nuôi thủy sản này thì năm nào cũng thu hoạch được.
Cái sản lượng thu nhập thì mỗi một năm thì 80 triệu trở lên, riêng bán cá.
Tại đây, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên cá tầm Việt Nam Sơn La.
Đã đầu tư hệ thống lồng bè trên diện tích mặt nước 4 hectare để nuôi cá tầm.
Trong đó tại điểm nuôi chính ở bản Lả Mường, xã Mường Trai, huyện Mường La là 2 hectare.
Đây là khu vực không nằm trong dòng chảy chính của sông Đà.
Điều kiện giao thông thuận lợi, tạo điều kiện cho đơn vị thực hiện đúng quy trình nuôi.
Bảo đảm kiểm soát chặt chẽ chất lượng, phòng chống dịch bệnh và bảo vệ môi trường sinh thái.
Bên cạnh việc định hướng hỗ trợ người dân chuyển đổi các mô hình sản xuất nông nghiệp có hiệu quả kinh tế cao.
Thì việc phát triển liên kết sản xuất theo chuỗi giá trị cũng cần được các địa phương quan tâm.
Bởi trên thực tế, liên kết sản xuất là xu thế tất yếu để hướng tới việc sản xuất hàng hóa và hội nhập toàn cầu.
Tham gia hội nhập sâu hơn vào chuỗi nông sản toàn cầu, chúng ta cũng phải đòi hỏi tổ chức lại cái nền sản xuất Việt Nam.
Trên cơ sở những thành quả giai đoạn vừa qua.
Nhưng bước tới hội nhập sâu hơn thì đòi hỏi những chuẩn mực cao hơn, tính chất sản xuất hàng hóa rõ hơn.
Sự liên kết chặt chẽ giữa các thành tố từ doanh nghiệp, hợp tác xã, bà con nông dân nó phải chặt hơn.
Từ đó quay trở lại là đòi hỏi sự hoàn thiện thể chế, hoàn thiện về mặt tổ chức, hoàn thiện về mặt cơ chế chính sách.
Hoàn thiện về mặt chỉ đạo như thế nào để đảm bảo cho những cái mục tiêu.
Với một mục tiêu cuối cùng là để nông nghiệp, nông dân, nông thôn Việt Nam tiếp tục phát triển trong một tiến trình.
Chúng ta chủ động hội nhập sâu rộng với đời sống toàn cầu với một cái tình hình thế giới có nhiều những biến động mà chúng ta thích ứng được.
Tại xã vùng biên còn gặp nhiều khó khăn của huyện Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Những năm qua, tận dụng tiềm năng đất đai khí hậu thích hợp để trồng chè.
Do đó, các mô hình liên kết sản xuất và tiêu thụ chè sạch đã được phát triển và ngày càng mang lại hiệu quả kinh tế cao cho bà con nông dân.
Nhất là bà con đồng bào thiểu số.
Hoạt động của hợp tác xã chè thì cũng đang dần từng bước phát triển và đã thu mua bao tiêu sản phẩm cho bà con trồng chè trên địa bàn xã Phiêng Khoài.
Để đảm bảo sản xuất năng suất thì chủ yếu là 3 tháng cao điểm.
Còn những các tháng còn lại thì mô hình hợp tác xã sản xuất chè ở đây thì cũng mỗi tháng thì theo tôi được biết là cũng tiêu thụ được sản xuất tiêu thụ khoảng 12 tấn chè tươi.
Làm cái chè này nó thu nhập hơn là.
Mình đi làm nương làm rẫy ở nhà, nói chung là nó thu nhập nó ổn định hơn.
Nó không như ở nhà thì thu nhập nó thấp, nó phải trông chờ vào theo mùa, lương khoảng tầm 5 đến 6 triệu một tháng.
Để thực hiện tốt việc phát triển diện tích chè bền vững, toàn bộ sản lượng chè do các xã viên trồng đều phải bảo đảm theo đúng tiêu chuẩn của hợp tác xã đề ra.
Và hợp tác xã sẽ thu mua toàn bộ sản lượng cho các xã viên.
Ngoài ra, đối với chè sau khi được hợp tác xã sơ chế, hợp tác xã có ký hợp đồng bao tiêu với doanh nghiệp để có đầu ra ổn định.
Hợp tác xã là thành lập là tháng 5.
Thì sang 2019 thì 6 tháng đầu năm thì để doanh thu thì lương về phần công nhân thì cũng tạm ổn.
Trung bình một công nhân một ngày trên một ngày 8 tiếng cũng đạt là 230 đến 250 nghìn trên một ngày.
Hiện giờ là mình đang là chỉ là sản xuất chè sơ chế, chưa lên thành phẩm.
Vì mới thành lập nên là chưa đủ điều kiện để sản xuất, nên là mình phải xuất lại cho một công ty mẹ ở dưới Thái Nguyên.
Sau về công ty đó lại sản xuất lại và xuất khẩu đi nước khác.
Có thể nói những năm qua, nông nghiệp khu vực miền núi phía Bắc đã có chuyển biến tích cực theo định hướng cơ cấu lại sản xuất.
Sản xuất nông nghiệp đã khai thác các thế mạnh, lợi thế khu vực.
Từ đó góp phần tạo thêm nhiều việc làm, giảm tỷ lệ hộ nghèo.
Và nâng cao thu nhập cho người dân tại khu vực.
Sắp tới cùng với các cái chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo ấy.
Thì chính phủ cũng đang trình với Quốc hội là sẽ phê duyệt cái đề án phát triển kinh tế xã hội.
Các cái xã miền núi và đồng bào dân tộc thiểu số với một cái đề xuất là phê duyệt như một chương trình mục tiêu thứ ba.
Về phát triển bền vững, về kinh tế xã hội.

5 năm tới, 10 năm tới thì cái.

Có thể cung cấp lượng dầu lớn gấp 3 lần so với các cây lấy dầu khác.
Một loại dầu có thể thay thế cho 100% các loại dầu chiết xuất từ các hạt truyền thống khác.
Đó chính là dầu cọ.
Một sản phẩm của cây cọ dầu, loại cây công nghiệp mang lại nhiều giá trị kinh tế và có thế mạnh rất lớn trên thị trường thế giới.
Dầu cọ là một loài dầu thực vật được chiết xuất từ thịt của quả cọ.
Từ cây cọ dầu.
Cây này thuộc loại cây có dạng thân gỗ dừa, cột cao, lá mọc trực tiếp từ thân nên khi rụng xuống sẽ để lại trên thân những vết sẹo lớn.
Cây có chiều cao trung bình từ 3 tới 20 mét.
Nếu trồng trong điều kiện khí hậu và môi trường thích hợp, cây phát triển tốt và cho thân rất cao.
Quả cây cọ dầu có hình trứng và thường mọc thành từng cụm lớn.
Lúc đầu quả sẽ có màu đỏ, nhưng khi chín lại chuyển sang màu vàng.
Phải mất từ 5 tới 6 tháng quả mới chín.
Những quả này có chứa rất nhiều dầu ở lớp vỏ ngoài, chính vì thế mà cây có giá trị kinh tế cao.
Cùng một diện tích trồng cọ tại các vùng ôn đới hoặc nhiệt đới có thể cung cấp lượng dầu lớn gấp 3 lần so với khi trồng các cây lấy dầu khác.
Cả hạt và quả cọ đều được khai thác để lấy các loại dầu.
Dầu chiết xuất từ hạt cọ được sử dụng chủ yếu trong các ứng dụng phi thực phẩm.
Ví dụ để sản xuất chất tẩy rửa, mỹ phẩm, chất dẻo và chất hoạt động bề mặt.
Cây cọ dầu sinh sản bằng hạt giống cây.
Để có những hạt mầm này thì bạn cần nhân giống chúng trong môi trường nhân tạo.
Sau khi hạt giống nứt nanh thì gieo trong vườn ươm khoảng 4 đến 5 tháng để cây phát triển thành con hoàn chỉnh.
Sau đó cây sẽ lại được tiếp tục cấy vào vườn dâm và chăm sóc cây cọ dầu này như vậy trong khoảng một năm.
Chỉ lựa chọn cây giống cọ dầu có đủ tiêu chuẩn như có đường kính cổ rễ từ 8 đến 12 cm với chiều cao 1,3 đến 1,6 m trở lên.
Bộ lá có màu xanh đậm.
Đất phải làm nhanh, tránh để trơ và dãi nắng lâu ngày.
Có thể gia tăng độ phì nhiêu của đất bằng cách đốt cỏ dại hoặc những cây không cần thiết trong vườn để vừa khử trùng cho đất, tăng dinh dưỡng cho cây sau này.
Indonesia là quốc gia cung cấp cọ dầu lớn nhất thế giới.
Theo sau ngay sát là Malaysia, dầu cọ được ví như món quà từ thiên nhiên dành tặng cho thế giới loài người.
Malaysia là nước sản xuất dầu cọ lớn thứ hai trên thế giới sau Indonesia. Năm
2011, kim ngạch xuất khẩu dầu cọ của Malaysia đạt khoảng 25,6 tỷ đô la.
Ở nhiệt độ thường, dầu cọ tồn tại ở dạng sáp với đặc trưng là chất chứa xấp xỉ 50% chất béo bão hòa.
Khi nhiệt độ môi trường xuống dưới 20 độ C, dầu chuyển sang trạng thái đông đặc.
Tính chất đặc trưng của dầu cọ có độ nóng chảy tương đối cao hơn so với dầu nành, dầu mè, dầu phộng.
Cho nên khi nhiệt độ môi trường xuống thấp nên dầu dẫn đến bị đông.
Nguyên nhân là dầu cọ chứa nhiều axit béo no.
Hơn các loại dầu khác.
Theo đó, người tiêu dùng mua dầu thực vật nên chọn mua loại dầu lỏng, chứa nhiều axit béo, không no theo thứ tự.
Dầu ô lưu, dầu mè vừng, dầu ngô, dầu hướng dương, dầu đậu nành, dầu cọ.

bài sử dụng vật liên lạc với bài sử dụng vật tiếp tục đồng thời giới thiệu trung tâm đối xử sản xuất dầu hướng dương hợp dụng dầu mổ dầu sắc dầu bào

dầu cọ chứa nhiều acid béo no có độ nóng chảy tương đối cao hơn so với dầu nành dầu mổ dầu phộng
do nhiệt độ môi trường xuống dầu khu trường g també giảm độ chứa nhiều acid béo lỗ đặc trưng